Dù hiện nay các trạm thu phí BOT đã triển khai các cửa dành cho thu phí tự động.
Tuy nhiên, hầu hết lái xe qua trạm hàng ngày vẫn dùng tiền mặt để mua vé.
Việc thu phí tự động chưa đồng bộ trên tất cả các cung đường là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho các lái xe sử dụng tiền mặt để qua các trạm thu phí.
Thống kê cho thấy hiện nay chỉ có khoảng 1/5 xe ô tô trên cả nước dán thẻ thu phí tự động.
Theo thống kê, trong số hơn 800.000 thẻ thu phí tự động được dán đến nay.
Tỷ lệ chủ xe đã nạp tiền vào tài khoản để sử dụng mới chỉ đạt rất thấp, khoảng ba.
Việc thanh toán, nộp và quản lý tài khoản chưa được thuận tiện.
Lo lắng phải dán nhiều thẻ để đi qua các trạm khiến nhiều người còn ngần ngại trong việc sử dụng dịch vụ.
Về thông tin này thì lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẳng định.
Người dân sẽ chỉ phải dán một thẻ để đi qua tất cả các trạm thu phí.
Theo kế hoạch, tất cả các trạm thu phí đều phải triển khai làn thu phí tự động không dừng.
trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Những xe mua vé tháng, vé quý đều phải dán thẻ thu phí không dừng.
Trong thời gian tới, các xe không dán thẻ đi vào làn thu phí tự động.
Sẽ bị xử phạt tiền từ 800.000 đến 1,2 triệu.
Vì lỗi điều khiển xe đi không đúng phần đường hoặc làn đường quy định.